Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Bùi Văn Sò là bác sĩ, chủ phòng khám đa khoa Tam Đức.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố 19 bị can.
Trong đó có 5 bác sĩ, 12 dược sĩ và hai đối tượng chuyên môi giới.
Qua điều tra, công an xác định các phòng khám mua bán, làm khống các loại giấy tờ như giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy chứng nhận sức khỏe để bán cho người lao động, chủ yếu là công nhân trong các công ty.
Các phòng khám ngoài việc mua bán các giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội thì còn lập hồ sơ để được quyết toán tiền bảo hiểm y tế.